Bộ Công Thương và Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã tổ chức hội thảo quy hoạch trung tâm điện lực Long An và công tác bảo vệ môi trường.
Trung tâm Điện lực Long An được quy hoạch xây dựng tại ấp Long Ninh, xã Long Hựu Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Có tổng diện tích sử dụng trên bờ và mặt nước là hơn 360 ha, tổng mức đầu tư trên 5 tỷ đô la Mỹ theo hình thức BOT.
Dự án khi vận hành sản xuất khoảng 17 tỷ kwh một năm, vừa cấp điện cho Long An, các tỉnh phía Nam và hệ thống điện quốc gia.
Đóng góp nguồn thu vào ngân sách địa phương, góp phần ổn định an ninh năng lượng quốc gia, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Việc xây dựng trung tâm nhiệt điện trên cơ sở quan điểm không đánh đổi môi trường để phát triển kinh tế.
Theo đó có hai phương án xây dựng là xây nhà máy nhiệt điện than hoặc nhà máy nhiệt điện khí hóa lỏng.